Sau thời gian dài mưa lạnh, tại các vùng rốn lũ ở tỉnh Phú Yên đã xuất hiện những ánh nắng ấm áp.
Báo hiệu một mùa xuân mới đầy sức sống sẽ đến với những người dân còn nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên về không khí đón Tết của bà con nơi đây.
Thôn Phước Khánh, xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa là vùng bị cô lập dài ngày do mưa lũ nặng nhất tỉnh Phú Yên.
Được sự quan tâm hỗ trợ kịp thời của chính quyền địa phương và cộng đồng xã hội.
Cuộc sống của người dân nơi đây đã sớm được ổn định, vui vẻ chờ đón Tết Nguyên đán cổ truyền dân tộc.